Phân tích về các nguyên nhân thách thức và bàn về giải pháp nhằm thúc đẩy khu vực kinh tế tư nhân.
Trong bối cảnh năm 2019, kinh tế thế giới và trong nước đang xen nhiều cơ hội và thách thức.
Ngày 15 tháng 3, Diễn đàn Triển vọng Phát triển Kinh tế Tư nhân Việt Nam 2015.
Do Viện Kinh tế Việt Nam tổ chức đã diễn ra tại Hà Nội.
Thống kê cho thấy khu vực này hiện nay chỉ đóng góp khoảng 8% GDP.
Một con số rất nhỏ so với các thành phần kinh tế khác.
Theo các diễn giả, nguyên nhân chính của tình hình đó là môi trường kinh doanh còn nhiều hạn chế.
Khu vực kinh tế tư nhân còn nhiều rào cản.
Ngoài ra, mô hình tăng trưởng giai đoạn vừa qua đã bộc lộ nhiều hạn chế.
Tăng trưởng dựa vào chiều rộng đang dần hết dư địa.
Chưa có một chiến lược phát triển doanh nghiệp Việt, không định hướng phát triển các thị trường.
Và các lực lượng thị trường đúng nghĩa cũng là những yếu điểm kìm hãm phát triển doanh nghiệp tư nhân hiện nay.
Tại diễn đàn, các diễn giả khẳng định bối cảnh kinh tế năm 2019 đan xen nhiều cơ hội và thách thức.
Việc phát triển các thị trường theo đúng nghĩa, tạo cơ chế bình đẳng sẽ góp phần thúc đẩy doanh nghiệp tư nhân phát triển.